Mua bán vận chuyển trái phép 7 bánh heroin, hai đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên bắt quả tang.
Hai đối tượng là Trần Văn Tấn, chú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên và Lò Văn Huy, chú huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Ngoài 7 bánh heroin có tổng khối lượng hơn 2,4 kg, cơ quan công an còn thu giữ một số vật chứng liên quan.
Điều tra ban đầu xác định Huy đem ma túy từ Điện Biên về Thái Nguyên để bán cho Tấn, sau đó Tấn tiếp tục đem số ma túy trên bán kiếm lời.
Một đường dây chuyên làm giả các loại giấy khám sức khỏe, giấy ra viện vừa bị công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên triệt phá thành công.
Công an huyện Yên Mỹ đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp Trần Thị Thu Hiền, chú Hà Nội và Trần Ngọc Yên, chú Phú Thọ.
Khám xét chỗ ở của hai đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ hơn 10.100 tờ giấy khám sức khỏe.
Giấy ra viện có hình dấu chữ ký của một số bệnh viện, 16 con dấu, 115 tên dấu chức danh, 20 dấu chữ nội dung kết quả khám.
Liên quan đến đường dây này, trước đó công an huyện Yên Mỹ đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi sử dụng giấy tờ giả.
Giết vợ rồi bỏ trốn trong suốt 26 năm qua, Trương Văn Thái, chú tại huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa, vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ tại Gia Lai.
Theo tài liệu của Công an tỉnh Thanh Hóa, vào ngày 30 tháng 5 năm 1997.
Thái và vợ là bà Lê Thị Phượng xảy ra mâu thuẫn sô sát.
Vào dạng sáng ngày hôm sau, khi về nhà lấy đồ đạc để đi làm ăn xa, Thái đã gọi bà Phượng dậy nói chuyện thì tiếp tục xảy ra cãi vã.
Thái đã lấy một sợi dây bằng ni lông xiết cổ vợ khiến nạn nhân tử vong, sau đó bỏ trốn.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can và ra quyết định truy nã đối với Trương Văn Thái.
Kiểm tra một quầy hàng ở chợ Đông Kinh, công an thành phố Lạng Sơn đã phát hiện một lượng lớn vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Chủ quầy hàng này là Vũ Thị Hạnh, chú tại thành phố Lạng Sơn.
Tiếp tục khám xét tại nhà riêng, cơ quan công an đã phát hiện gần 660 bình xịt hơi cay, gần 270 gậy rút, gần 1.100 súng ngắn, hai súng bắn điện, hàng chục dao kiếm các loại, thuốc kích dục, tổng trị giá khoảng 1,5 tỷ đồng.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Mâu thuẫn trong việc làm ăn, một nam thanh niên tên Hải, trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã điều khiển xe múc phá sập hai căn nhà và gây mất điện trong khu vực.
Cụ thể vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày 25 tháng 12, Hải đã làm sập căn nhà của anh Nguyễn Văn Thơ ở xã Thuận Phú, sau đó điều khiển xe múc phá tiếp căn nhà khoảng 100 m2 của anh Ngà.
Rất may là vợ chồng chủ nhà phát hiện và kịp thời chạy thoát.
Vụ việc đã làm hai căn nhà bị phá sập gần như hoàn toàn.
Một xe ô tô 7 chỗ bị hư hại nặng, một số trụ điện dây điện bị phá hư hại gây ra tình trạng mất điện một số khu vực.
Với hành vi lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Bùi Hữu Duy, chú tỉnh Bình Thuận vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Bùi Hữu Duy khai nhận vào ngày 24 tháng 12 đi chơi cùng người bạn chú tỉnh Lạng Sơn, sau đó Duy đưa bạn vào một khách sạn rồi lừa lấy điện thoại, xe máy, điều khiển xe lên Cao Bằng để bán.
Tuy nhiên chưa kịp bán thì đối tượng bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và chỉ đạo hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2022, triển khai chương trình công tác năm 2023.
Công an. Năm 2022, Văn phòng Bộ đã bám sát chương trình công tác, triển khai quyết liệt các biện pháp, kế hoạch, chủ động tham mưu, đề xuất với lãnh đạo bộ, chỉ đạo công an các đơn vị địa phương thực hiện các giải pháp đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xử lý các vụ việc phức tạp nổi lên về an ninh trật tự.
Chất lượng công tác tham mưu ngày càng được nâng cao, một số nội dung tham mưu ở tầm chiến lược.
Nổi bật là chủ động tiếp nhận, xử lý thông tin, kịp thời tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đề xuất với Đảng, Nhà nước ban hành các chủ trương, chính sách về an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân, thực hiện tốt chức năng phát ngôn, cung cấp thông tin, định hướng báo chí, tuyên truyền theo đúng quy định của pháp luật và ngành công an.
nổi bật là chủ động tiếp nhận xử lý thông tin kịp thời tham mưu đảng nhà nước bàn hành các chủ trương chính sách về an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân thực hiện tốt chức năng phát ngôn cung cấp thông tin định hướng báo chí tuyên truyền theo đúng quy định của pháp luật và ngành công an nhân dân

Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023 của Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu diễn ra vào chiều nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh cần tiếp tục xây dựng lực lượng thực sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
2022, tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa.
Bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cơ bản ổn định, không để xảy ra các vụ việc phức tạp.
Năm vừa qua, toàn tỉnh xảy ra gần 900 vụ phạm tội về an ninh trật tự, giảm 13% so với năm 2019, tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 87.
Phát hiện lập hồ sơ xử lý 164 vụ vi phạm pháp luật về kinh tế, tham nhũng, buôn lậu và môi trường, 550 vụ vi phạm pháp luật về ma túy.
Tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương những kết quả mà Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã đạt được.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc lưu ý, năm 2023 là năm bản lề thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng, năm thứ ba thực hiện nghị quyết đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 7.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cần làm tốt công tác nắm tình hình, thực hiện có hiệu quả chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 của Đảng ủy Công an Trung ương về nhiệm vụ công tác công an năm 2023.
Đối với đề án 06, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Công an tỉnh cần làm tốt vai trò tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh, ra soát kỹ và khắc phục các hạn chế trong thực hiện đề án 06 của năm 2022.
Xem đây là nhiệm vụ trọng tâm phục vụ chuyển.